Trong ngày 6 tháng 6, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình đã tổ chức bàn giao đưa vào sử dụng hai giếng nước khoan tặng cho đồng bào dân tộc Mông ở hai xóm Hang Kia và Thung Mài, xã Hang Kia, huyện vùng cao Mai Châu.
Đây là địa bàn vùng sâu, vùng xa của tỉnh Hòa Bình, 100% người dân là đồng bào dân tộc Mông sinh sống.
Hai giếng nước được bàn giao sẽ phục vụ nước sinh hoạt cho đồng bào ba xóm Bà Khôm, Hang Kia và Thung Mài và các xóm lân cận của xã Hang Kia, huyện Mai Châu.
Việc làm của cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hòa Bình đã và đang tô thắm tình cảm quân dân ngày càng gắn bó, đồng thời mang ý nghĩa chính trị, xã hội sâu sắc, thể hiện rõ phẩm chất cao quý bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.